Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những diễn biến mới của phiên xét xử này.
Quý vị hãy bấm like, theo dõi kênh để không bị bỏ lỡ.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.